Doanh nghiệp nhỏ và vừa được xác định là một.
Cái điều kiện cho vay. Nên do vậy mà cái số lượng mà trên 65% mà khó tiếp cận các nguồn vốn thì chúng tôi nghĩ đó là cũng là chính xác. Ngân hàng hiện nay thì không thiếu tiền thì đúng rồi, nhưng mà thiếu niềm tin cho doanh nghiệp.
Các doanh nghiệp trong khu vực tư nhân, đặc biệt là cái khu vực doanh nghiệp với quy mô nhỏ và siêu nhỏ không đáp ứng được cái chuẩn của ngân hàng.
Cái thứ hai nữa là ngân hàng thì dường như là quan tâm nhiều đến cái khu vực doanh nghiệp lớn hơn.
Thực tế hiện nay, để có thể vay được vốn ngân hàng, các doanh nghiệp cần có phương án kinh doanh hiệu quả, có báo cáo tài chính ổn định và minh bạch.
Theo nhiều chuyên gia kinh tế, đây chính là điểm còn thiếu và yếu của các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong đó, doanh nghiệp tồn tại hai loại sổ sách, một loại để báo cáo tài chính với cơ quan thuế, còn một loại để kiểm soát nội bộ.
Chính vì hai loại sổ sách này có sự chênh lệch nhau rất lớn, cho nên không thuyết phục được ngân hàng dốc hầu bao.
Mặt khác, nhiều doanh nghiệp.
Hiện vẫn giao dịch bằng tiền mặt mà không thông qua ngân hàng, cho nên cũng không chứng minh được khả năng tài chính của mình.
Nhưng trên thực tế hiện nay, việc tiếp cận nguồn vốn tín dụng của nhóm đối tượng này còn gặp nhiều khó khăn và vướng mắc.
Ngân hàng thì không thiếu vốn nhưng lại thiếu niềm tin với doanh nghiệp tư nhân.
Vậy làm cách nào để gỡ nút thắt mở lối cho doanh nghiệp tư nhân vay vốn?
Nhằm tháo gỡ khó khăn trong việc tiếp cận vốn ngân hàng của doanh nghiệp nhỏ và vừa, nhất là doanh nghiệp tư nhân.
Các chuyên gia cho rằng, ngoài nỗ lực của doanh nghiệp, các ngân hàng thương mại cũng cần có chính sách cụ thể hơn để nguồn vốn đến gần hơn với các doanh nghiệp tư nhân.
Chúng ta cần phải đồng hành với doanh nghiệp.
Theo cái phương thức là doanh nghiệp người ta có những cái business, có những cái kế hoạch kinh doanh.
Một cách rõ ràng và minh bạch, ngân hàng tham gia thẩm định.
Gia góp ý, tham gia làm sao để giúp cho cái business đó nó khả thi cao hơn, nó hiệu quả hơn và nó an toàn.
Và trên cơ sở đó ngân hàng sẽ cho doanh nghiệp vay.
Làm sao hướng tới là cho vay thông qua tín chấp.
Thì đấy là những cái điểm mà hiệp hội cũng mong muốn kiến nghị đề xuất.
Chúng tôi, Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ vừa Việt Nam đã nhiều lần kiến nghị.
Nếu mà đối với cho cái doanh nghiệp mà chọn cái lối đi là mở rộng cái.
Cái con đường tín chấp, tức là nhìn vào cái hiệu quả kinh tế.
Nhìn vào cái phương án làm ăn khả thi thay cho cứ chăm chăm nhìn vào mấy cái khối tài sản.
Hiện nay thì Bộ Kế hoạch Đầu tư đã thành lập được quỹ hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Rồi quỹ bảo lãnh tín dụng, rồi là bên chỗ khối ngân hàng nhà nước cũng rất có nguồn quỹ.
Các ngân hàng thương mại cổ phần hãy phối hợp chặt chẽ với các cái quỹ để bảo lãnh tín dụng.
Cho các khối doanh nghiệp nhỏ và vừa, cơ quan quản lý nhà nước.
Đứng ra ở giữa để kết nối giữa các doanh nghiệp và các ngân hàng thương mại cổ phần.
Vấn đề thứ hai chúng tôi nghĩ là hiện nay thì có rất nhiều các cái quỹ mạo hiểm đầu tư.
Của các tổ chức tín dụng từ nước ngoài, rồi các công ty vấn đề về tài chính.
Rồi các công ty liên quan vấn đề về chứng khoán, rồi bảo lãnh tín dụng.
Thì tôi nghĩ là đây là một cái giải pháp cũng rất là tốt để dẫn vốn cho các khối doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Bởi vì hiện nay thì có rất nhiều các cái quỹ muốn đầu tư vào các cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thông qua các cái.
Tổ chức tín dụng ngân hàng với cái giá vốn cực kỳ là hợp lý, lãi suất mặt bằng hiệu quả.
Chúng ta phải củng cố và phát triển cái hệ thống quỹ bảo lãnh tín dụng doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và chính cái nơi đó làm cầu nối để mà giúp cho doanh nghiệp có thể tiếp cận được cái nguồn vốn cho vay.
Cũng như là giúp cho cái hệ thống ngân hàng tạo được một cái cơ sở vật chất, tạo thêm một cái niềm tin.
Có cái quỹ tín dụng bảo lãnh.
Để mà ngân hàng có thể là hỗ trợ vốn cho doanh nghiệp.
Như vậy phải đòi hỏi cái sự chung sức của cả hai phía.
Từ cái người cho vay, người đi vay và về phía quản lý nhà nước.
Thì lúc đó cái quá trình mà tiếp cận vốn nó mới được diễn ra dễ dàng.
Bởi vì doanh nghiệp thì khát vốn, ngân hàng thì rất là cần là cho vay.
Nhưng mà trên hết cái nền tảng đó là vấn đề và đảm bảo an toàn vốn.
Và như vậy thì chúng ta phải có cái quỹ hỗ trợ, cái quỹ tín dụng bảo lãnh doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Từ đầu năm 2017 đến nay, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức nhiều chương trình kết nối giữa ngân hàng và doanh nghiệp.
Thực hiện giảm trần lãi suất cho vay đối với các lĩnh vực ưu tiên.
Trong đó có nhóm doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đáng chú ý, Ngân hàng Nhà nước đã có các chính sách hỗ trợ cho vay không có tài sản bảo đảm.
Đơn cử đầu tháng 7 vừa qua, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước có văn bản gửi lãnh đạo các tỉnh.
Đề nghị phối hợp triển khai kết nối vốn, cơ chế giải ngân các quỹ hỗ trợ tại các địa phương.
Ngoài ra, bên cạnh việc thực hiện các chỉ đạo của Ngân hàng Nhà nước.
Nhiều tổ chức tín dụng chủ động đưa ra một số chương trình ưu đãi cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Như Ngân hàng Thương mại Cổ phần Ngoại thương Việt Nam.
Cho vay đô la Mỹ với quy mô 23 triệu đô la, lãi suất 3 đến 4% một năm.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bản Việt có chương trình kết nối Bản Việt.
Với quy mô 600 tỷ đồng, triển khai dịch vụ bổ sung vốn kinh doanh dành cho khách hàng doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ.
Nhằm giải quyết khó khăn tiếp cận vốn của doanh nghiệp.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần An Bình AB Bank có chương trình SE Top Up cho vay tín chấp tới 3 tỷ đồng.
giải quyết cho vay không phục vụ kết tài sản

Ưu điểm, ưu việt của cái nghị định 55 này có thể nói là tạo điều kiện hết sức là thông thoáng.
Cho các doanh nghiệp và các hộ gia đình, đặc biệt là các hộ trong sản xuất lĩnh vực nông nghiệp.
Vướng mắc khó khăn về cái tài sản đảm bảo. Như vậy có thể nói được là cái điều kiện để thực hiện cái việc.
Cho vay các hộ gia đình theo cái nghị định 55 là hết sức là thông thoáng.
Ngân hàng Nhà nước luôn coi trọng và chỉ đạo quyết liệt các chính sách tín dụng đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, doanh nghiệp tư nhân.
Khu vực kinh tế tư nhân là đối tượng khách hàng quan trọng của các tổ chức tín dụng với dư nợ hiện gần 4 triệu tỷ đồng.
Và hàng triệu khách hàng đang còn dư nợ. Cụ thể, từ năm 2014, tỷ lệ cho vay đối với doanh nghiệp tư nhân chỉ chiếm.
53%, năm 2015 tăng 62% và tính đến tháng 4 năm 2017 là 66%.

Tuy nhiên, một số doanh nghiệp tư nhân chưa tiếp cận được vốn tín dụng ngân hàng do năng lực quản trị và khả năng tài chính của doanh nghiệp còn hạn.
Chế, báo cáo tài chính chưa được kiểm toán và không công khai minh bạch để làm cơ sở cho các.
Tổ chức tín dụng thẩm định.
Các doanh nghiệp mà chúng ta chưa tiếp cận vấn đề về tài chính, chưa được lên sàn chứng khoán.
Thì có nhiều doanh nghiệp thì đã minh bạch để tiếp cận các nguồn hồ sơ, những nguồn vốn ngân hàng.
Nhưng còn lại tôi đánh giá cũng rất nhiều các doanh nghiệp là chúng ta chưa minh bạch trong vấn đề.
Tài chính dẫn đến cái việc mà các ngân hàng họ rất là khó trong các khoản cho vay.
Bên cạnh sự nỗ lực của ngân hàng, các doanh nghiệp cần tự nỗ lực hơn nữa.
Nâng cao khả năng tài chính. Bên cạnh đó cần minh bạch thông tin thì các tổ chức tín dụng mới.
Xem xét và quyết định mức cho vay. Ở góc độ khác, một số chuyên gia kinh tế cũng chung quan điểm.
Khi cho rằng những doanh nghiệp nhỏ cần liên kết với nhau, thực hiện mua bán, sáp nhập để có thể.
Cạnh tranh cũng như đáp ứng điều kiện cho vay từ phía ngân hàng.
Nhằm gỡ khó về tiếp cận nguồn vốn cho doanh nghiệp tư nhân, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nhưng theo một điều tra mới đây của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI thì tỷ lệ tiếp cận.
Nguồn vốn ngân hàng của doanh nghiệp tư nhân chỉ đạt từ 30 đến 40%. Điều này cho thấy trên thực tế.
Những doanh nghiệp này tiếp tục gặp khó trong việc vay vốn ngân hàng, cần tiếp tục có nhiều hỗ trợ hơn.
Nữa để doanh nghiệp nhỏ tiếp cận được với nguồn vốn, bởi chỉ có giải cơn khát về vốn, doanh nghiệp.
Mới có nội lực và cơ hội để tăng trưởng và.
Bứt phá. Chương trình đồng hành cùng doanh nghiệp tuần này xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội. Xin kính chào và hẹn gặp lại.